Thông tin cập nhật về diễn biến dịch bệnh COVID-19 trong nước, ngày hôm nay cả nước ghi nhận.
Số ca mắc mới COVID-19 giảm mạnh còn 91.916 ca. Trong ngày số ca khỏi nhiều gấp đôi so với số.
Ca mắc là 185.861 ca, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên hơn 5,3 triệu ca. Tổng số liều.
Vaccine đã được tiêm là hơn 205 triệu liều, trong đó số liều tiêm cho người từ 18 tuổi.
Trở lên là gần 188 triệu liều, mũi 1 là hơn 71 triệu liều, mũi 2 gần 68 triệu liều.
Mũi 3 là hơn 1,5 triệu liều. Trong ngày, thành phố Hà Nội ghi nhận thêm 9.600 ca bệnh.
Giảm 23 ca so với ngày hôm qua và đây cũng là ngày mà có số ca thấp nhất tính từ ngày 25.